Tốc độ đô thị hóa tăng nhanh, dân cư thành thị tăng lên, kéo theo sự quá tải về cơ sở hạ tầng, đặc biệt là vấn đề xử lý nước thải.
Hiện nay có tới 75% nước thải ở các khu đô thị không qua xử lý đã gây ra rất nhiều những bức xúc về vấn đề môi trường.
Do vậy, việc cải thiện cũng như đổi mới công nghệ trong xử lý chất thải là hết sức cần thiết.
Hiện nay hệ thống thoát nước và xử lý nước thải của Việt Nam chưa đáp ứng được với nhu cầu thực tế.
Tổng công suất xử lý nước thải là 890 m ba một ngày đêm, chỉ đạt khoảng 12 mười ba yêu cầu.
Phần lớn nước thải được thải thẳng ra môi trường, không qua xử lý, gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường trầm trọng tại nhiều địa phương.
Và trong cái điều kiện thực trạng hiện nay thì cái môi trường nói chung và đặc biệt là môi trường nước.
Trong đó là kể cả về môi trường nước biển cũng có cái biểu hiện ô nhiễm nặng nề.
Đối với Cô Tô.
mà trên các hệ thống này chúng tôi có các hệ thống
Hệ thống chế biến thủy sản ở ngay tại đảo.
Và đặc biệt là các cái công nghệ chế biến hiện nay thì chưa có các cái công nghệ xử lý nước.
Bên cạnh đó, hệ thống thoát nước đô thị hiện nay được đầu tư xây dựng qua nhiều thời lý khác nhau nên không đồng bộ.
Nhiều tuyến cống đã xuống cấp nên khả năng tiêu thoát nước thấp là một trong những nguyên nhân gây úng ngập cục bộ tại thành phố lớn.
Tuy nhiên, việc xây dựng những hệ thống xử lý nước thải tập trung lại yêu cầu nguồn kinh phí lớn.
Do vậy, các chuyên gia cho rằng cần tăng cường áp dụng công nghệ mới trong xử lý nước thải.
Ở Nhật Bản, chúng tôi sử dụng công nghệ lọc trong đường ống.
Đây là công nghệ áp dụng xử lý riêng lẻ, phù hợp với việc xử lý nước thải quy mô nhỏ.
Phương thức này thích hợp với việc xử lý nước thải như ở Việt Nam khi mà hệ thống xử lý nước thải tập trung còn hạn chế.
Chúng ta cũng đang chuyển đổi từ trước, chúng ta chuyển đổi từ cái phí thoát nước thành cái giá dịch vụ thoát nước.
Chúng ta lại phải chuyển đổi cái như vậy để mà cái phí thoát nước thì không bao giờ mà thu đủ được.
Mà nó sẽ quản lý theo cái pháp lệnh phí và lệ phí.
Thế còn giá dịch vụ thoát nước là chúng ta tính đúng, tính đủ tất cả các chi phí.
Và từ đó rồi chúng ta xác định xem vậy 1 mét khối nước thải giá bao nhiêu tiền.
các chuyên gia cho rằng bên cạnh việc tách rời hệ thống xử lý nước thải
Thống thoát nước và xử lý nước thải thì cần có những giải pháp đồng bộ hơn nữa để giải quyết vấn đề này.
Bên cạnh đó cần đẩy mạnh xã hội hóa thu hút nguồn đầu tư.
Cũng như chuyển đổi việc thu phí dịch vụ thoát nước để có thể nâng cấp cũng như mở rộng hệ thống xử lý nước thải hiện nay.